Tại Đà Nẵng, nắng nóng gay gắt đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Để xua tan cơn nóng, rất đông người dân và du khách đã đổ xô về các bãi biển để tắm, giải khát và đón gió.
Lượng du khách đến với thành phố Đà Nẵng trong những ngày này để tham gia các lễ hội tăng lên rất lớn.
Nhưng do nhiệt độ trong ngày tăng cao nên mọi người thường đợi đến chiều mát để tập trung về các bãi biển tại thành phố này để giải nhiệt.
Dù có xuống tắm biển hay không, mọi du khách đều cảm thấy dễ chịu hơn khi đến với biển.
Tôi thấy khi đến biển Đà Nẵng thì biển ở đây rất đẹp, sạch sẽ, con người thì thân thiện ạ.
Với cái thời tiết nắng nóng khoảng tầm 39-40 độ như thế này thì đến với biển là điều tuyệt vời nhất ạ.
Đến đây cảm giác dễ chịu.
Không chỉ du khách, người dân tại thành phố Đà Nẵng cũng tranh thủ sau giờ làm việc để đưa gia đình, đặc biệt là trẻ em, đến với các bãi biển để tránh nóng.
Lượng người đổ về các bãi biển thường tăng lên từ sau.
5 giờ chiều.
Thời tiết đây là mình ở trong nhà thì thời tiết là nhiệt độ 35 36 độ, chứ ngoài đây là mình mà ra biển là thời tiết mát mẻ hơn chứ không có như những cái biển khác.
Mình thấy thoải mái chứ.
Biển đây sạch sẽ, không khí cũng thoáng nữa.
Mình cho con nít đi rất là tốt.
Thời tiết mấy hôm nay rất là nóng nắng, thành ra là coi như là ở nhà nóng chịu không nổi.
Buổi chiều đi làm về là tranh thủ.
Những cái giờ mà tan tầm dẫn con dẫn cháu để mà đi tắm biển để hưởng những cái không khí này mà thay đổi. Và.
Thành ra là con người nó sẽ khỏe hơn, tốt hơn.
Để đảm bảo an toàn cho người dân và du khách, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã được tăng cường tại các bãi biển và thời gian trực cũng được duy trì nhiều hơn.
Nói chung là đầu mùa hè, nói chung là thường xuyên là lượng khách rất đông.
Cho nên là lực lượng.
Anh em cứu hộ chúng tôi thường xuyên cảnh giác và tăng cường coi như công tác cứu hộ là để đảm bảo an toàn cho khách tắm biển trong cái mùa hè này.
Dù lượng khách tăng đột biến trong những ngày cuối tuần như thế này, nhưng do có sự chuẩn bị từ trước.
Nên công tác vệ sinh và đảm bảo an toàn tại các bãi biển Đà Nẵng vẫn luôn được đảm bảo.
Cả người dân và du khách đều cảm thấy hài lòng khi được vui chơi, tắm mát tại các bãi biển sạch đẹp như thế này.